Thực hiện thông tư số 01/2020 của Bộ Giáo dục và Đào tạo về việc hướng dẫn lựa chọn sách giáo khoa trong cơ sở giáo dục phổ thông.
Đến nay, các cơ sở giáo dục của tỉnh Hà Nam đã lựa chọn xong bộ sách phù hợp nhất cho đơn vị của mình, với phương châm chất lượng chuyên môn đặt lên hàng đầu.
Tỉnh Hà Nam đã ban hành bộ tiêu chí lựa chọn sách giáo khoa trong các cơ sở giáo dục phổ thông trên địa bàn tỉnh từ năm học 2020-2021 với 6 nhóm và 32 tiêu chí cụ thể.
Yêu cầu các hội đồng chọn sách giáo khoa của cơ sở giáo dục nghiên cứu, thảo luận, đánh giá kỹ từ 5 bộ với 45 đầu sách trước khi bỏ phiếu chọn ra một bộ sách giáo khoa, bảo đảm sát với thực tiễn giáo dục của địa phương.

Việc lựa chọn sách giáo khoa cho các cơ sở giáo dục phổ thông của tỉnh Hà Nam được thực hiện với cái phương châm là chất lượng chuyên môn là được đặt lên hàng đầu.
Phải có cái nghiên cứu sâu, lựa chọn kỹ, chủ động chuẩn bị từ sớm, từ xa để lựa chọn được những cái bộ sách giáo khoa có chất lượng tốt và phù hợp với điều kiện thực hiện của các cơ sở giáo dục phổ thông Hà Nam.
Đến nay, các cơ sở giáo dục của tỉnh Hà Nam đã chọn xong bộ sách cho từng đơn vị.
Trong quá trình lựa chọn sách giáo khoa, các nhà trường luôn quan tâm đến nội dung sách, chú trọng việc rèn cho học sinh khả năng tự học, tự bồi dưỡng phẩm chất và vận dụng kiến thức đã học cho học sinh và chịu trách nhiệm về quyết định lựa chọn của đơn vị mình, đồng thời tổ chức dạy học bảo đảm chất lượng.